Thông tin từ Văn phòng Chính phủ ngày 26 tháng 4 cho biết, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa giao Thanh tra Chính phủ.
Chủ trì kiểm tra làm rõ các vấn đề báo chí nêu về vụ phá rừng phòng hộ ven biển có chức năng chắn gió cát để làm du lịch tại tỉnh Phú Yên.
Báo cáo kết quả cho Thủ tướng trước ngày 30 tháng 5 năm hai nghìn.
Trước đó, truyền hình nhân dân có loạt tin bài chưa hoàn thành thủ tục đã phá rừng làm dự án du lịch.
Phản ánh dự án khu du lịch liên hợp cao cấp New City Việt Nam chưa được Bộ Tài nguyên và Môi trường phê duyệt.
Đánh giá tác động môi trường, chưa chuyển mục đích sử dụng đất rừng phòng hộ, chưa có quyết định giao đất.
Nhưng đã chặt phá, di rời rừng phòng hộ để lấy đất triển khai các hạng mục của dự án.
Dự án khu du lịch cao cấp New City Việt Nam được triển khai xây dựng tại xã An Phú, thành phố Tuy Hòa.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cấp giấy chứng nhận đầu tư ngày 9 tháng 9 năm 2014 với tổng diện tích 122,5 hectare.
Trong đó đất rừng phòng hộ khoảng 115 hectare.